Bão Khanun, cơn bão đã đổ bộ và gây chết người ở Okinawa vào ngày 3 tháng 8 đã quay trở lại tấn công Nhật Bản.
Trong ngày 8 tháng 8, bão Khanun đã tiến tới vùng Tây Nam quốc gia này, gây mưa lớn khiến giao thông và các hoạt động sản xuất bị gián đoạn.
Công ty Mazda Motor sẽ tạm dừng sản xuất tại hai nhà máy trong nước vào ngày 9 tháng 8 và ngày 10 tháng 8.
Các chuyến tàu cao tốc Shinkansen kết nối giữa các ga Hakata và Osaka dự kiến có thể bị đình chỉ dịch vụ từ tối ngày hôm nay đến sáng ngày mai.
Cơ quan thời tiết Nhật Bản cho biết thêm bão Khanun dự kiến sẽ di chuyển về phía Bắc, song song với bờ biển về phía Hàn Quốc.
Trong khi đó, tại Hàn Quốc, bão Khanun được dự báo sẽ mang theo gió mạnh và mưa lớn từ ngày 9 tháng 8 đến ngày 11 tháng 8.
Giới chức Hàn Quốc đã chỉ thị cho chính quyền các địa phương chuẩn bị đóng cửa những khu vực ven biển, đường mòn đi bộ đường dài, công viên ven sông, đường hầm và những nơi khác dễ bị ngập lụt.
cơ quan thời tiết nhật bản cho biết thêm bão khanun dự kiến sẽ di chuyển về phía bắc song song với bờ biển về phía hàn quốc